Nắng nóng kéo dài, bệnh nhân nhập viện liên tục gia tăng. Và để tránh tình trạng chờ đợi đông người gây không khí ngột ngạt, nhiều cơ sở y tế, bệnh viện đã chủ động lắp đặt trang thiết bị, cơ sở vật chất điều hòa không khí, chủ động ứng phó với nắng nóng, tạo cảm giác thoải mái cho người dân khi đến khám chữa bệnh.
Nắng nóng gay gắt đã khiến cho nhiều người có tâm lý e ngại khi đến bệnh viện khám chữa bệnh. Hiểu được điều đó, nhiều cơ sở y tế đã chủ động trang bị thêm điều hòa, thiết bị làm mát không khí, cung cấp đầy đủ nước uống, nới rộng khu khám chữa bệnh, sắp xếp thêm phòng ốc, tăng cường nguồn nhân lực, đội ngũ y bác sĩ để phục vụ công tác khám điều trị bệnh cho người dân.
Trong những đợt nắng nóng này, số lượng bệnh nhân vào khám ngoại trú cũng như là nhập viện đều tăng.
Khoảng trên 150%. Để giải quyết cái tình trạng nắng nóng và cho các cụ được khám sớm thì bệnh viện bắt đầu từ đầu mùa hè thì đã huy động nhân viên làm việc từ 6 rưỡi sáng để giải quyết cái lượng bệnh nhân đến khám được nhanh chóng.
Cái thứ hai là có bộ phận tiếp đón và phân luồng hướng dẫn rất là đầy đủ ở từng bộ phận. Và một cái nữa là ở có hệ thống điều hòa trung tâm toàn bộ ở trong khu vực sảnh chờ, phòng khám cũng như phòng điều trị.
trong những đợt nắng nóng này số lượng bệnh nhân vào khám ngoại trú cũng như là nhập viện đều tăng và một cái nữa là có hệ thống điều hòa trung tâm toàn bộ ở trong khu vực sảnh trờ phòng khám cũng như phòng điều trị
Dự kiến nắng nóng sẽ còn kéo dài trong những ngày tới, số lượng bệnh nhân đến thăm khám tại các cơ sở y tế cũng có thể gia tăng. Chủ động ứng phó với nắng nóng, tạo sự hài lòng, môi trường thoải mái cho người bệnh là nhiệm vụ của ngành y tế.